Ngay sau khi đến thủ đô Manila của Philippines, vào tối ngày 12 tháng 11, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cùng các nhà lãnh đạo ASEAN và một số nhà lãnh đạo trên thế giới tham dự Gala Dinner kỷ niệm 50 năm thành lập ASEAN. Buổi tiệc với sự có mặt của 1.300 khách.
Đây cũng là hoạt động chào mừng hội nghị thượng đỉnh ASEAN lần thứ 31 và các hội nghị thượng đỉnh liên quan.
Tổng thống Philippines, nước chủ nhà hội nghị ASEAN 31, chủ trì Gala Dinner. Sự kiện này đánh dấu sự khởi đầu của hội nghị cấp cao kéo dài 3 ngày, trong đó các nhà lãnh đạo đến từ 20 quốc gia, Liên minh châu Âu và Liên Hợp Quốc đang có mặt tại thủ đô Manila.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các nhà lãnh đạo ASEAN và các đối tác đối thoại đến gala dinner với bộ áo truyền thống của người Philippines, áo sarong.
Theo mẫu thiết kế được lấy cảm hứng từ.
Hòn đảo của Philippines, Luzon, Visaya và Mindanao. Buổi tiệc được trang trí với những chiếc đèn lồng khổng lồ từ San Fernando, Pampanga, tượng trưng cho 50 năm lịch sử của ASEAN.
Các khách mời cũng được chứng kiến năm điệu nhảy khác nhau, ba lê, dân ca, phòng khiêu vũ, vòi nước và hiện đại, thể hiện 50 năm hình thành và hợp tác của 10 quốc gia thành viên ASEAN.
Sáng nay ngày 13 tháng 11, Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 31 và các hội nghị cấp cao liên quan khai mạc tại Trung tâm Văn hóa Philippines.
Sau đó, các nhà lãnh đạo sẽ tập trung tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế Philippines để tổ chức một loạt các cuộc họp liên quan.